Với những quảng cáo hấp dẫn như có thể tiêu diệt được 99,99% mầm bệnh, chống được virus, vi khuẩn.
Những loại dung dịch khử khuẩn có thành phần nano bạc đang được người tiêu dùng đổ xô đi mua.
Với kỳ vọng giúp bảo vệ sức khỏe trong mùa dịch bệnh.
Gọi điện đến một địa chỉ bán dung dịch khử khuẩn nano bạc.
Người bán tư vấn rất kỹ về loại sản phẩm này cho chúng tôi, với nhiều tính năng và công dụng thần thánh.
Theo một trang bán hàng trên các chợ online, chúng tôi liên lạc được với một người bán tại Kim Ngưu.
Người này giới thiệu cho chúng tôi hai loại dung dịch khử khuẩn nano bạc.
có mặt tại địa chỉ người bán cho
Có mặt tại địa chỉ người bán cho.
Chúng tôi được tư vấn rất kỹ về loại sản phẩm này.
Từ công dụng, tác dụng và thành phần của nano bạc.

Trong việc diệt khuẩn virus.
Thế nhưng những người bán hàng lại cho biết đây chỉ là sản phẩm tung ra trong mùa dịch. Đúng rồi.
Nên không sản xuất tràn lan.
Lấy số lượng nhiều thì phải báo trước 1 cho đến 2 ngày để sản xuất.
Nói thật với chị nhá, là thứ nhất là bên em đang bán cho các tỉnh rất là nhiều.
Nên là tí nữa em lại phải check lại kho nữa để xem còn lại số lượng nó còn nhiều hay không đấy.
Số lượng nó giới hạn vì nó chỉ sản xuất trong cái khoảng thời gian để dịch thôi.
Chứ nó không phải sản xuất đại trà cả năm.
Đấy, nên nó gọi là hàng nó cũng bị giới hạn số lượng.
Và người này cũng không quên khẳng định với chúng tôi những sản phẩm nano bạc.
Sẽ có tác dụng khử khuẩn được virus corona.
Như cái loại xịt tay bán trên thị trường là nó là dung dịch pha cồn.
Nên là thứ nhất là khô da và thứ hai là chỉ vài giây sau là nó sẽ bay hết.
Nhưng cái này nó vẫn đọng lại trên cái bề mặt của chị cả ngày. Bám trên bề mặt. Ừ.
Là nó tác dụng là cái kia thì nó là.
Khử trùng luôn.
Nhưng mà cái này nó sẽ là phòng luôn.
Nó phòng cho chị là kể cả con vi khuẩn nó đến phát là.
Nay nó tiêu diệt được luôn.
Tiếp tục đến phố Phương Mai.
Nơi bán rất nhiều các loại thiết bị, dung dịch và dụng cụ y tế.
Tuy nhiên, khi hỏi về sản phẩm dung dịch khử khuẩn nano.
Thì tại đây hầu như không có cửa hàng nào biết đến sản phẩm này.

Khử khuẩn, dung dịch khử khuẩn.
Đây này. Cái này không phải nano bạc rồi. Nó gọi là như thế nhưng mà natri clo.
Kia nó đóng vào một cái can 1 lít đến 2 lít cơ.
Nhà mình có cái nano bạc khử khuẩn không khí không?
không có cái này nó báo đi
Thế à? Nhà em mà không có thì cả đường không bao.
Đúng rồi, em đi hỏi mà cũng không có nơi nào có. Thế sao nó cái đấy nó lại không phải là của thiết bị?
thế sao nó cái đấy nó lại không phải là dung dịch khử khuẩn y tế à
khi nói về dung dịch khử khuẩn nano tại một cửa hàng bán trang thiết bị y tế
Thì người bán cũng khá mơ hồ về sản phẩm này.
Khi giới thiệu một loại dung dịch khử khuẩn ngoại nhập cho chúng tôi.
Thì người này cũng không biết sản phẩm có thành phần nano bạc hay không.
Hàng đắt tiền. Hàng đắt ạ? Đắt, nếu mà mua chai của nó như thế này của nó là 4.
Nghìn một chai.

Nghìn mà còn không có, không nhập được ấy chứ.
Một căn này là 1 triệu mấy nhỉ?
Triệu hai ạ.
Nếu mà lấy của nó hàng tốt mà nếu mà chị lấy đang lúc tâm dịch bây giờ toàn 1,2 triệu mà không có bán.
Khi ta dùng chữ nano bạc thì nó không có nghĩa.
Mà chúng ta phải nói nó là chất gì.
Nó là oxy bạc, sunfat bạc, cloro bạc, hay cái gì bạc chứ.
Chữ nano bạc đối với tôi là nhà vật lý không có nghĩa.
Trong khi diễn biến tình hình dịch bệnh trên thế giới hết sức phức tạp.
Thì tại Việt Nam, rất nhiều sản phẩm.
Ăn theo dịch bệnh được tung ra thị trường như dung dịch khử khuẩn nano bạc là một ví dụ.
Khi chất lượng sản phẩm chưa được kiểm chứng.
Thì những sản phẩm được bán trên thị trường online sẽ tránh được sự quản lý của các cơ quan chức năng.
Và hậu quả thì người tiêu dùng sẽ phải gánh chịu.
Việc quảng cáo các sản phẩm dung dịch nano bạc có thể diệt 99,99% vi khuẩn là hoàn toàn không có căn cứ khoa học.
Theo các chuyên gia, cách tốt nhất để phòng COVID-19.
Là hạn chế tiếp xúc với người bị viêm đường hô hấp cấp tính.
Cần thiết tiếp xúc thì phải đeo khẩu trang y tế đúng cách.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Xúc miệng bằng nước sát khuẩn.
Che miệng và mũi khi ho.
Không nên tin vào lời quảng cáo mà sử dụng các sản phẩm không đúng cách để rồi chuốc bệnh vào thân.